Pháp luật. Mọi hành vi đưa tin thất thiệt không chính xác gây mất an ninh an toàn thị trường chứng khoán, thị trường trái phiếu doanh nghiệp sẽ được công an các đơn vị địa phương tiếp tục phát hiện, điều tra và xử lý nghiêm minh trong thời gian tiếp theo. Tiếp theo là thông tin tại Sơn La. Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 14 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Công an huyện Mai Sơn và các đơn vị chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng Lò Mạnh Cường sinh năm 2003, trú tại bản Lù, xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn về hành vi giết người cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Cường đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Do cần tiền mua ma túy để sử dụng vào ngày 4 tháng 4, Cường đến khu vực hỏm Buôn Hậu thuộc địa phận bản Lù, xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn.
Với ý định cướp tài sản của người dân qua đường, khi thấy một nam thanh niên đi xe máy một mình qua khu vực trên, Cường đã xin đi nhờ và được đồng ý.
Sau đó Cường đã dùng dao bấm sát hại nạn nhân và cướp chiếc xe máy.
Nhận được tin báo, công an Sơn La đã triển khai lực lượng nhanh chóng điều tra xác minh và bắt giữ đối tượng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phá chuyên án mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 2,4 kg ma túy tổng hợp.
Vào dạng sáng ngày 13 tháng 4 tại phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên, lực lượng công an tỉnh đã bắt quả tang Tòng Văn Phóc, sinh năm 1998, ở huyện Mường La, tỉnh Sơn La, có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy với mục đích về để bán.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở, đồ vật, tài sản liên quan, lực lượng công an tỉnh đã thu giữ hơn 2,4 kg ma túy tổng hợp, một khẩu súng tự chế, 14 viên đạn, hơn 600 triệu đồng và 4.000 usd.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã bắt giữ Lý Thị Thương sinh năm 2004 ở huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại Nghệ An, cho đến ngày hôm nay, Công an thành phố Vinh đã bắt tổng cộng 11 đối tượng trong một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề. Điều đáng nói là tất cả các đối tượng trong đường dây này đều là nữ giới.
Cầm đầu đường dây là Hồ Thị Hồng Hà sinh năm 1973.
Chú tại xã Hưng Lộc, tp Vinh, tỉnh Nghệ An.
Để điều hành, Hà đã chỉ đạo các đại lý của mình tiến hành ghi lô đề qua các phần mềm nhắn tin như Zalo, Telegram, Messenger.
Mọi giao dịch đều được thực hiện nhanh gọn trong ngày và chủ yếu qua tài khoản ngân hàng. Sau đó các đối tượng nhanh chóng xóa tin nhắn trên điện thoại để phi tang.
Trong đường dây này, công an tp Vinh đã bắt tổng cộng 11 đối tượng, tất cả đều là nữ và có độ tuổi từ 27 đến 64 và đều trú tại tp Vinh, tỉnh Nghệ An.
Công an đã thu giữ 16 điện thoại di động, 6 thẻ ngân hàng. Theo cơ quan điều tra, chỉ trong ngày 3 tháng 4, số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc là hơn 2 tỷ đồng.
Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục mở.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ phá hơn 380 hectare rừng ở huyện Ea Súp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã khởi tố vụ án hủy hoại rừng để tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngay sau khi nhận được tin báo về tình trạng hủy hoại rừng ở tiểu khu 205 thuộc xã Gia Tờ Mốt, huyện Ea Súp, Công an tỉnh Đắk Lắk đã xác lập án tập trung điều tra.
Liên tục trong nhiều ngày qua, các tổ công tác của ban chuyên án đã tích cực khẩn trương thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, vừa tổ chức kiểm tra thực địa, khám nghiệm hiện trường, kiểm đếm toàn bộ diện tích đất, số cây rừng đã bị cưa cắt, xác định chính xác mức độ thiệt hại, vừa xác minh điều tra truy tìm đối tượng và những tăng vật chứng cứ liên quan.
Qua việc khám nghiệm hiện trường cho thấy rừng ở tiểu khu 205 là rừng sản xuất, diện tích rừng bị tác động và hủy hoại quy mô rất lớn.
Sáng nay, Bộ Y tế phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tổ chức lễ phát động hưởng ứng tuần lễ tiêm chủng năm 2022 và phát động chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tỉnh Quảng Ninh là địa phương đầu tiên trong cả nước tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Ngay sau lễ phát động.
Lễ phát động triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi và hưởng ứng tuần lễ tiêm chủng năm 2022 là sự kiện có ý nghĩa quan trọng với mục tiêu khẳng định thông điệp quyết tâm rất cao của Đảng và Nhà nước cùng toàn thể nhân dân đẩy lùi dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe tính mạng của nhân dân là trên hết, bổ sung thêm điều kiện để hoàn thành mục tiêu kép vừa chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội và khẳng định quyết tâm ưu tiên dành những gì tốt đẹp nhất cho trẻ em, mầm non tương lai của đất nước.
Ngay sau lễ phát động, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức tiêm chủng cho gần 200 trẻ khối 6 của trường Trung học cơ sở Trần Quốc Toản đủ điều kiện tiêm chủng. Quy trình tiêm được tuân thủ các quy định an toàn của Bộ Y tế.
Vâng, như vậy là tính đến nay trên cả nước đã có khoảng 11,8 triệu trẻ trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi và trong đó thì có khoảng 8,2 triệu trẻ chưa mắc COVID-19.
Dự kiến là trong tuần tới, việc tiêm chủng cho nhóm trẻ này sẽ đồng loạt được thực hiện tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố khác.
Và theo hướng dẫn của Bộ Y tế thì vaccine sẽ tiêm trước cho nhóm trẻ học lớp 6, sau đó thì mới triển khai tới nhóm nhỏ hơn.
Tuy nhiên, chuyên gia cũng chỉ ra một số điều cần lưu ý cho phụ huynh khi đưa trẻ đi tiêm chủng.
Hai vaccine được đồng ý tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là Moderna và Pfizer, đều có bản chất cùng loại vaccine RNA.
Nên phản ứng sau tiêm tương tự nhau. Hầu hết bé sẽ gặp phải phản ứng thông thường như đau đầu, tiêu chảy, đau tại vị trí tiêm, cơ thể mệt mỏi, hơi ớn lạnh và sốt.
Phản ứng này xuất hiện ở liều thứ hai nhiều hơn liều thứ nhất, khoảng cách giữa hai mũi tiêm là một tháng.
Hỏi nhiều tiếp theo. Ở trong các cái buổi tiêm chủng ở trường học, nếu mà có nhiều nhóm tuổi cùng một lúc sử dụng hai loại vaccine thì chúng tôi sẽ triển khai ít nhất là theo khối lớp.
Để khối lớp nào sử dụng cùng loại vaccine đó.
Ví dụ như là vaccine Pfizer và Moderna đều có thể chỉ định cho nhóm tuổi từ 6 tuổi trở lên.
Thì nếu chúng ta triển khai tiêm cho nhóm tuổi lớp 5 là Moderna, lớp 4 là Moderna thì từ lớp 3 chúng ta triển khai vaccine Pfizer.
Và khi triển khai trong trường học, chúng ta cũng quấn chiếu theo lớp ở cái trường học đó.
Hiện nay, trên thế giới đã có 53 quốc gia tiến hành tiêm và có kế hoạch tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đặc biệt là các nước phát triển.
Còn tại Việt Nam, hiện theo khảo sát có khoảng 30% phụ huynh chưa đồng ý cho con tiêm vaccine phòng COVID-19.
Nhiều phụ huynh lo ngại tiêm vaccine có thể ảnh hưởng tới các vấn đề về gen, nội tiết, hệ sinh sản.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho biết điều này không xảy ra.
Chức năng của cái mRNA là chỉ gắn cái ribosome cho nó tổng hợp xong cái protein là nó hết chức năng.
Và nó sẽ được các cái enzym của tế bào nó tiêu hủy, nó không xâm nhập vào nhân tế bào.
Cho nên về mặt lý thuyết chúng ta thấy là không có tác động đến cái hệ nhân của tế bào chúng ta.
Vì nó không vào nhân.
Nó chỉ có ở cái tế bào chất nhờ gắn vào một cái thành phần là ribosome để tổng hợp lên một cái protein.
Để mà tạo thành kháng nguyên và kích hoạt hệ thống miễn dịch.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo nếu trẻ đang mắc các bệnh đường hô hấp, sức khỏe không ổn định.
Cũng không nên tiêm vội.
Sau khi tiêm, các mốc quan trọng cần theo dõi là 30 phút tại nơi tiêm chủng.
Tiếng sau tiêm, 7 ngày và 28 ngày sau tiêm.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Ngành y tế đã tiến hành tập huấn an toàn tiêm chủng cho trẻ ở độ tuổi 5 đến dưới 12 tuổi.
Và hướng dẫn các địa phương xây dựng kế hoạch chi tiết tổ chức các địa điểm tiêm chủng.
Từ ngày 23, 28 tháng 3 đã có cái chỉ đạo trên toàn quốc xây dựng các cái kế hoạch và rà soát một cách đầy đủ.
Từ việc rà soát đối tượng, kiểm tra các điểm tiêm chủng cũng như vật tư tiêu hao và tiến hành tiêm chủng.
Và đợt này nó đồng bộ, không phải chỉ có ngành y tế mà các tổ chức chính trị xã hội đều cùng hỗ trợ vào bên cạnh hệ thống điều trị và dự phòng.
Trong số gần 12 triệu trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi thuộc đối tượng tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đã có khoảng 3,6 triệu trẻ mắc covid mười chín.
Số trẻ đã mắc sẽ tiêm vaccine sau khi khỏi bệnh 3 tháng.
Việc tiêm đủ hai mũi cho trẻ đủ điều kiện sẽ được ngành y tế thực hiện từ nay cho đến cuối quý 2 năm 2022.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24.
Kính thưa quý vị, ngày 14 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với công an phường Tân Tạo đang lập hồ sơ và lấy lời khai với nhóm 6 nam thanh niên.
Có hành vi chặn xe máy người dân đang đi trên đường để kiểm tra.
Khoảng 23 giờ khuya ngày 12 tháng 4, tổ công tác thuộc đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân.
Tuần tra trên quốc lộ 1 đoạn qua phường Tân Tạo.
Khi đến khu vực chân cầu vượt Tân Tạo, phường Tân Tạo.
Tổ công tác phát hiện một nhóm thanh niên chặn xe của một đôi nam nữ đi trên đường để kiểm tra giấy tờ.
Công an đã mời làm việc với nhóm thanh niên gồm 6 người đi trên ba xe máy.
Qua kiểm tra phát hiện nhóm này có mang theo hai cây rủ, hai bộ đàm.
Và khai tự thành lập nhóm có tên đội tuần tra hỗ trợ người dân trên mạng xã hội.
Rồi thực hiện việc đi tuần tra nhắc nhở người dân.
Hiện công an phường Tân Tạo đang củng cố hồ sơ xử lý hành chính với 6 người nói trên.
Theo công an quận Bình Tân, hiện có nhiều nam thanh niên tự thành lập các nhóm trên mạng xã hội.
Với danh nghĩa đội phòng chống tội phạm, đội đặc nhiệm tiếp nhận hồ sơ các vụ án.
Tự làm thẻ cấp cho các thành viên rồi đi tuần tra chặn xe người dân tham gia giao thông trên đường.
Đây là hành vi pháp luật không hề cho phép.
Người dân nếu phát hiện hành vi tương tự, hãy báo cho công an nơi gần nhất để xử lý theo quy định.
Câu chuyện một sinh viên của trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm Tp Hcm vay qua app vài triệu đồng.
Và sau một năm thì số tiền gốc và lãi đã lên gần 300 triệu đồng vào cuối năm 2022.
Là ví dụ điển hình mà các trường đại học tại tp hcm tuyên truyền cảnh báo đến sinh viên của mình.
Trước những bẫy lừa đảo bủa vây.
Và hiện nay thì một số trường đại học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã có quy chế phối hợp với lực lượng công an.
Tại địa phương để đảm bảo về an ninh trực tự và an toàn cho sinh viên.
Đã một thời gian trôi qua, thế nhưng câu chuyện của sinh viên vay qua app phải gánh một khoản lãi khủng.
Vẫn là nội dung được phòng công tác sinh viên trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm Tp hcm.
Nhắc nhở sinh viên của mình khi các em tìm đến tư vấn hay cần sự giúp đỡ.
Trong năm học này, nhà trường cũng đưa ra nhiều cảnh báo để giúp các em nâng cao cảnh giác.
Ở góc độ nhà trường thì hiện nay cũng cảnh báo cũng như là đưa các cái thông tin đến cho sinh viên.
Để các em thứ nhất là nhìn nhận lại vấn đề này.
Để có sự cảnh giác.
Và thứ hai nữa thì nhà trường cũng đưa đến cho các em một cái kênh thông tin.
Nếu như các em gặp vào cái vấn đề này.
Thì các em liên hệ với nhà trường.
Cụ thể đó là phòng công tác chính trị học sinh sinh viên.
Đó là cái đơn vị sẽ tiếp nhận cũng như là hỗ trợ các bạn sinh viên.
Khi mà gặp cái vấn đề khó khăn liên quan đến tín dụng đen.
Hoặc có những khó khăn về vấn đề tài chính.
Thì cũng được hướng dẫn các cái thủ tục để cho các em trong cái việc mà hỗ trợ những cái khó khăn đột xuất.
Hiện nay thì một năm.
Nhà trường có cái gói là hỗ trợ sinh viên là 30,6 tỷ.
Thì trong đó có chi cho sinh viên hỗ trợ những cái hoàn cảnh khó khăn đột xuất.
Thì các em được tiếp cận đối với cái nguồn này.
Ngoài ra thì có các thủ tục hướng dẫn cho các em vay vốn từ ngân hàng chính sách địa phương.
Ngoài cách làm truyền thống.
Thì một số trường đại học, đặc biệt là tại địa bàn thành phố Thủ Đức.
Nơi tập trung nhiều trường đại học nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chủ động phối hợp với công an tp Thủ Đức.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tuyên truyền pháp luật, nâng cao nhận thức cho sinh viên về các thủ đoạn của tội phạm.
Phòng tránh những rủi ro đáng tiếc có thể xảy ra.
Nhà trường sẽ thường xuyên là phối hợp tổ chức.
Không chỉ những buổi tuyên truyền giáo dục với sinh viên.
Mà tổ chức phối hợp để trao đổi, nâng cao nghiệp vụ của đội ngũ cán bộ công nghệ thông tin của trường.
Qua những cái buổi tập huấn, qua những buổi mà tuyên truyền như này.
Thì chúng tôi nghĩ rằng sinh viên sẽ nâng cao được ý thức.
Nâng cao được ý thức, đặc biệt là ý thức về pháp luật.
Và ý thức về chính trị.
Trong vấn đề là hiểu thế nào là sự nguy hiểm của các tội phạm.
Lợi dụng không gian mạng, lợi dụng các cái vấn đề của các giới trẻ.
Để có thể ảnh hưởng đến chính các bạn ấy và ảnh hưởng đến xã hội.
Công an tp Thủ Đức cho biết.
Hiện nay việc phối hợp giữa nhà trường và công an tại địa phương là rất quan trọng.
Để nắm tình hình an ninh trật tự.
Kịp thời hỗ trợ nhà trường và sinh viên.
Trong bối cảnh tội phạm hoạt động.
Trên không gian mạng và ngoài đời thật.
Về công tác phối hợp này sẽ có lộ trình cụ thể.
Cái lộ trình này thì công an địa phương sẽ kết hợp với nhà trường.
Để tiến hành bằng nhiều cái hình thức.
Có thể là trực tiếp hoặc là trực tuyến.
Hoặc là qua cái hệ thống là công nghệ hiện đại.
Để truyền đạt cho các em những cái kỹ năng.
Và những cái phương thức thủ đoạn hiện nay.
Của các đối tượng thù địch cũng như các đối tượng tội phạm.
Để các em tự.
Biết, hiểu, nhận biết và tự phòng ngừa.
Đó là cái mục đích chính.
Và cái thời gian thì sẽ phù hợp cho các em.
Không mất thời gian nhiều cho các em trong cái việc mà tham gia học tập.
Thì cái mục đích là muốn là như vậy.
Và công an địa phương sẽ kết hợp chặt chẽ với ban công tác sinh viên.
Để chúng ta thực hiện vấn đề này.
Ngoài việc tuyên truyền tại giảng đường.
Lực lượng công an còn đi đến những khu vực tập trung nhiều nhà trọ.
Việc làm này không chỉ giúp công an các địa.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Mà còn cập nhật di biến động dân cư trên địa bàn đảm trách.
Kính thưa quý vị, mùa mưa bắt đầu.
Và cũng là lúc mà nhiều người lo lắng về bệnh sốt xuất huyết bùng phát.
Và nhất là đối tượng trẻ nhỏ.
Tại Đồng Tháp thì trong vòng một tháng trở lại đây.
Số ca mắc sốt xuất huyết ghi nhận là có sự gia tăng đột biến.
Trong đó thì đã có trường hợp tử vong.
Và trong thời điểm dịch Covid-19.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Nguy cơ dịch chồng dịch là rất cao.
Đây là địa bàn vừa xảy ra một trường hợp.
Bé trai 11 tuổi tử vong do mắc sốt xuất huyết.
Nguyên nhân tử vong được xác định do suy hô hấp.
Xuất huyết tiêu hóa kèm tổn thương gan nặng.
Đây là trường hợp mắc sốt xuất huyết tử vong đầu tiên của xã trong huyện Hồng Ngự.
Điều kiện môi trường thì ẩm thấp.
Tạo điều kiện cho lăng quăng sinh sống nảy nở.
Thành Mũi, trạm y tế tiến hành mở chiến dịch.
Việc lăng quăng, phun xịt hóa chất.
Vận động người dân phát quang bụi rậm.
Ba tháng đầu năm, Đồng Tháp đã ghi nhận gần 350 ca mắc sốt xuất huyết.
Đáng chú ý, trong số này có nhiều trường hợp đồng nhiễm Covid-19 và sốt xuất huyết.
Tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Tháp, trong vòng 2 tháng qua.
Bệnh viện đã tiếp nhận nhiều ca nhiễm sốt xuất huyết đặc biệt.
Vừa mắc sốt xuất huyết vừa nhiễm covid mười chín.
Những trường hợp này diễn tiến bệnh thường nghiêm trọng hơn các ca mắc sốt xuất huyết thông thường.
Do vừa suy giảm chức năng hệ tuần hoàn, vừa suy hô hấp.
Theo các bác sĩ, đây là những tình huống rất nguy hiểm và khó khăn.
Trong quá trình điều trị do phải theo dõi tình trạng bệnh.
Để kịp thời truyền dịch chống sốc, tránh khỏi bệnh này nặng bệnh kia.
phòng cả hai bệnh này đều hết sức quan trọng
Thường là mắc sốt xuất huyết thì nó có cái sốt cao kéo dài, thường thì nó kéo dài từ 2 ngày trở lên.
Người dân cũng phải lưu ý là nếu mà người bệnh đó họ có thêm cái ho, sổ mũi, đau họng.
Thì những trường hợp này có thể là nó có kèm thêm một cái bệnh đường hô hấp.
Khả năng bị nhiễm Covid cũng khá cao.
Hiện nay chúng tôi cũng đang tăng cường các hoạt động giám sát vector.
Tức là giám sát muỗi với lăng quăng.
Để coi cái khu vực nào nó nhiều thì vận động người dân.
Tăng cường các biện pháp diệt muỗi, diệt lăng quăng.
Tăng cường các biện pháp chống muỗi đốt.
Để phòng bệnh sốt xuất huyết, đặc biệt là đối với trẻ.
Hiện bệnh sốt xuất huyết vẫn chưa có vaccine hay thuốc điều trị đặc hiệu.
Giải pháp phòng bệnh vẫn là hữu hiệu nhất.
Để chủ động giám sát, ngăn chặn các nguy cơ bùng dịch thời điểm giao mùa.
Hiện một số địa phương đang tổ chức chiến dịch diệt lăng quăng.
Phun hóa chất diện rộng, nhất là những nơi phát sinh ổ dịch.
Khuyến cáo người dân nên dọn dẹp sạch sẽ môi trường xung quanh.
Tránh để các điều kiện thuận lợi cho muỗi sinh sản.
Hiện nay, Ban Văn hóa Xã hội Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tái giám sát kết quả thực hiện công tác phòng chống dịch Covid-19.
Và một số chế độ chính sách đặc thù phục vụ công tác phòng chống dịch và hỗ.
Người dân bị tác động.
Tuy nhiên thì buổi giám sát sáng nay ngày 14 tháng 4.
Một số sở ban ngành không cử lãnh đạo đến dự.
Và cũng không gửi báo cáo theo yêu cầu.
Theo chương trình, sáng nay, Ban Văn hóa Xã hội Hội đồng Nhân dân Tp Hcm.
Sẽ tái giám sát và làm việc với ba sở.
Gồm Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Tài chính và Sở Y tế.
Tuy nhiên, đến giờ làm việc thì chỉ có Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Có mặt Phó Giám đốc Quỳnh Thanh Khiết.
Cùng các phòng ban của sở dự.
Riêng hai sở y tế và sở tài chính thì không cử đại diện lãnh đạo đến làm việc.
Hội đồng nhân dân tp hcm cho biết.
Để chuẩn bị cho buổi tái giám sát này.
Hội đồng nhân dân đã có văn bản cũng như thư mời.
Gửi đến các sở ngành để chuẩn bị báo cáo và cử đại diện tham dự.
Tuy nhiên, các sở ngành đã không chuẩn bị báo cáo có dấu đỏ.
Theo yêu cầu của đoàn cũng như không cử lãnh đạo đến dự buổi giám sát.
Trước đó, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đã có công văn gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Đề nghị phối hợp cung cấp tài liệu liên quan đến việc hỗ trợ người dân nghèo.
Khó khăn trong đợt dịch Covid 19 tại tp hcm.
Các tài liệu mà tp hcm cung cấp để phục vụ công tác điều tra xác minh.
Phải được đóng dấu treo và sao.